Italy kiên quyết từ chối tiếp nhận người di cư giải cứu trên biển. Anh phạt tù chung thân đối tượng âm mưu tấn công khủng bố.
Thưa quý vị, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới gần bờ.
Ở đảo Bạch Long Vĩ đã có gió giật cấp 7. Vùng nguy hiểm trên biển trong 24 giờ tới là toàn bộ khu vực Vịnh Bắc Bộ.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng đông, sau đổi hướng đông đông bắc.
mỗi giờ đi được từ 5 đến 10 km và có khả năng mạnh thêm.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu áp thấp nhiệt đới, trên đất liền ven biển các tỉnh từ Quảng Ninh đến Nghệ An có gió giật cấp 6, cấp 7.
Ở Vịnh Bắc Bộ, bao gồm cả huyện đảo Bạch Long Vĩ và Cô Tô, có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8 và có mưa rông mạnh.
Biển động mạnh, cấp độ rủi ro thiên tai do áp thấp nhiệt đới trên vịnh Bắc Bộ, cấp 3.
Ngoài ra, do ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới kết hợp với gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh.
Nên trong ngày 22 tháng 7, ở vùng biển Vịnh Bắc Bộ, khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang và Vịnh Thái Lan tiếp tục có mưa rông mạnh.
Khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa, vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau.
Tiếp tục có gió Tây Nam mạnh cấp 6, giật cấp 8, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét, biển động, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 1.
Cũng theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, mực nước trên sông Thao.
Sông Hoàng Long và sông Hồng đang lên cao. Như vậy đang có nguy cơ cao dễ xảy ra sạt lở đất và lũ quét ở vùng núi phía Bắc.
Theo đó, mực nước trên sông Thao tại Yên Bái đang xuống chậm, tại Phú Thọ đang lên chậm, sông Hoàng Long tại Bến Đế.
Sông Hồng tại Hà Nội đang lên. Do mực nước sông Hồng lên nhanh, cảnh báo nguy cơ ngập lụt vùng trũng và bãi bồi ven sông Hồng.
Nguy cơ đặc biệt cao xảy ra sạt lở đất tại nhiều nơi thuộc tỉnh Hòa Bình, Yên Bái và Phú Thọ.
Nguy cơ cao xảy ra sạt lở đất và lũ quét ở vùng núi phía Bắc, đặc biệt là các tỉnh như Sơn La, Điện Biên, Lạng Sơn, Quảng Ninh.
Nguy cơ ngập lụt tại vùng trũng và đô thị ở các tỉnh Yên Bái, Phú Thọ, Hòa Bình, Ninh Bình, Thái Bình, Nam Định.
Sáng ngày 22 tháng 7, lũ sông Bưởi và sông Mã Thanh Hóa sẽ lên nhanh, lũ sông Cả Nghệ An tiếp tục lên.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An. Ngập lụt tại vùng trũng thấp vẫn tiếp tục diễn ra.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu cơn bão số 3 và giải hội tụ nhiệt đới, trong những ngày vừa qua, trên địa bàn tỉnh Sơn La đã xảy ra mưa to liên tục kéo dài trên diện rộng, đã gây ra thiệt hại về người và tài sản của người dân.
Ghi nhận sau đây của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Theo báo cáo sơ bộ ban đầu của Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn tỉnh Sơn La, tính đến 17 giờ ngày 21 tháng 7, trên địa bàn tỉnh Sơn La đã có 2 người chết, 1 người mất tích, 1 người bị thương, 404 căn nhà bị ảnh hưởng, hơn 200 điểm bị sạt lở, 24 tuyến đường liên xã, bản bị sạt lở, gây ách tắc cục bộ, gần 300 ha đất nông nghiệp bị thiệt hại nặng nề.
Các huyện bị ảnh hưởng lớn nhất là Vân Hồ, Mộc Châu, Phù Yên, Bắc Yên, Mường La.
Huyện Phú Yên là một trong những địa phương chịu ảnh hưởng nặng nề nhất của đợt mưa lũ lần này. Đến nay có 2 người bị mất tích. Mưa lũ cũng gây thiệt hại cho 90 nhà ở của người dân, trong đó có 5 nhà bị vùi lấp hoàn toàn.
Quốc lộ 32 Phú Yên đi Hà Nội, quốc lộ 43 đi Mộc Châu bị sạt lở, gây ách tắc giao thông. Tuyến đường từ huyện đi trung tâm nhiều xã bị ách tắc, ba xã bị mất điện cục bộ.
Tôi đã chỉ đạo các cơ sở bản là có vấn đề gì xảy ra thì thường xuyên.
Báo về ban chỉ huy phòng chống lụt bão của xã để kịp thời xử lý những tình huống đến mức thấp nhất.
Thì đặc biệt là tuyên truyền bà con nhân dân là trong cái lũ thì không cho bà con nhân dân là sang vớt củi là như xúc cá dọc theo cái hai bên suối, suối Tấc và suối Làng, khỏi ảnh hưởng đến tính mạng của bà con nhân dân.
Thì là chúng tôi đưa giải pháp và tất cả các đồng chí trong ban chỉ đạo là phải trực tiếp và xuống từng cơ sở bản một là tuyên truyền cho bà con nhân dân để nắm và hiểu được.
Để tránh hạn chế mức thấp nhất xảy ra.
Ngay sau khi thiên tai xảy ra, Ủy ban nhân dân các huyện, thành phố đã chỉ đạo các cấp, các ngành và nhân dân thực hiện phòng chống, khắc phục hậu quả theo phương châm 4 tại chỗ.
Đồng thời, các nhà thầu đã cho máy móc thiết bị xử lý sạt lở, đảm bảo giao thông thông suốt.
Chúng tôi đã phân công tất cả các đồng chí thường vụ phụ trách các cụm xã cũng như các đồng chí ủy viên ban chấp hành là xuống ngay tất cả các xã để nắm tình hình và chỉ đạo động viên bà con.
Đồng thời là chỉ đạo các xã là.
Kịp thời cảnh báo bà con, di chuyển bà con đến nơi an toàn để tránh lũ bão, đặc biệt là trong tình hình thời tiết bất thường như hiện nay.
Đầu tiên đó là phải đảm bảo an toàn tính mạng tuyệt đối cho bà con nhân dân trên địa bàn của các xã.
Đối với các xã và ở các bản có các điểm sung yếu thì đã được cảnh báo và hiện nay thì đang nắm tình hình sát sao để chỉ đạo kịp thời, tránh cái thiệt hại xảy ra trong cái đợt mưa lũ này.
Hiện nay, tình hình mưa lũ trên địa bàn tỉnh Sơn La đang diễn biến hết sức phức tạp.
Mưa lớn đang tiếp tục xảy ra trên diện rộng, nguy cơ cao lũ ống, lũ quét, sạt lở đất có thể xảy ra trên địa bàn nhiều huyện.
Tỉnh Sơn La vẫn đang tiếp tục chỉ đạo công tác kiểm tra, nắm tình hình và khắc phục hậu quả.
Dù đã chủ động tiêu nước đón lũ từ trước, nhưng trên địa bàn toàn tỉnh Nam Định có tới hơn 6.000 hecta lúa và hoa màu bị ngập úng.
Chính quyền và người dân địa phương đang nỗ lực tiêu úng, cứu lúa.
Tại Nam Định, mưa lớn đã làm ngập trắng 4.630 hectare.
Và ngập sâu trên 1.600 hectare lúa mùa mới cấy.
Song song với việc tiêu thoát nước chống úng, chính quyền và bà con nông dân đang khẩn trương tiến hành các biện pháp để cứu lúa.
Và chuẩn bị mạ giống để có thể cấy ngay sau khi nước rút.
Hai trạm bơm tiêu cục bộ ở trên địa bàn cụm 1 vẫn đang vận hành liên tục trong những ngày qua.
Để cố gắng khoanh vùng cứu được những cái diện tích còn có thể cứu được.
Ngay từ ngày 16 tháng 7, dự báo trước tình hình mưa lũ trên thượng nguồn và mưa lớn trên diện rộng.
Tỉnh Nam Định đã chủ động bơm rút nước trong đồng để tăng khả năng tiêu lũ.
Hiện các địa phương trong tỉnh vẫn đang huy động lực lượng và phương tiện tiêu thoát nước, bảo đảm an toàn cho vụ hè thu.
Đối với Ủy ban xã Ban nông nghiệp phối hợp với công ty khai thác công trình thủy lợi Mỹ Thành.
Tiến hành kiểm tra các trạm bơm và hệ thống kênh cấp 2 để phục vụ cho công tác tiêu úng kịp thời.
Và hiện nay đối với cái diện tích của xã Mỹ Thịnh chúng tôi thì tập trung chủ yếu là các diện tích chân trũng.
Tiến hành là rút nước đệm bằng máy trạm bơm cố định Phương Đông để đảm bảo cho cái an toàn cho cái trà lúa mùa của trên địa bàn xã Mỹ Thịnh.
Hiện tại mưa đã giảm nhưng vẫn chưa chấm dứt.
Ngành nông nghiệp tỉnh Nam Định đã đề nghị ngành điện lực phối hợp bảo đảm cung cấp điện lực liên tục cho trạm bơm tiêu úng.
Đồng thời chuẩn bị máy bơm nhỏ cơ động đến các vùng trũng thấp để thoát nước kịp thời.
Theo Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Yên Bái.
Tính đến 16 h ngày 21 tháng 7 tại Yên Bái, mưa lũ đã làm 30 người bị thiệt mạng, bị thương và mất tích.
Trong đó có 11 người thiệt mạng, 8 người mất tích và 11 người bị thương.
Hàng nghìn ngôi nhà, diện tích lúa, hoa màu và các tuyến đường cầu cống đã bị thiệt hại, hư hỏng.
Ước tính thiệt hại trên 200 tỷ đồng.
Hiện tại, lực lượng của quân khu 2.
Với hơn 1.500 cán bộ chiến sĩ của sư đoàn 316 355 cùng với lực lượng công an, dân quân tự vệ tại địa phương.
Đang tích cực tham gia công tác cứu hộ, cứu nạn tại tỉnh Yên Bái.
Riêng tại huyện Văn Chấn là huyện bị thiệt hại nặng nề nhất.
Đã huy động 500 cán bộ chiến sĩ tham gia công tác tìm kiếm cứu nạn.

riêng tại huyện văn chấn là huyện bị thiệt hại nặng nề nhất

riêng tại huyện văn chấn là huyện bị thiệt hại nặng nề nhất

Xác định nhiệm vụ là hàng đầu.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Yên Bái đã trực tiếp chỉ huy các lực lượng tìm kiếm cứu nạn.
Được huy động theo phương châm bốn tại chỗ.
Trong đó lực lượng công an, dân quân tự vệ địa phương thông thạo địa hình.
Có kinh nghiệm làm nòng cốt tìm kiếm tại các khu vực dọc theo suối Thia.
Ra đến tận khu vực sông Thao thuộc huyện Văn Yên. Hiện nay thì là cái việc tìm kiếm cứu nạn những người.
Mất tích thì chúng tôi, thứ nhất là chúng tôi sử dụng cái lực lượng chủ yếu vẫn là lực lượng vũ trang, bao gồm là lực lượng của Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh, Bộ Chỉ huy Quân sự huyện kết hợp với lực lượng công an và cái lực lượng dân quân tự vệ trên địa bàn. Thì đây là những cái lực lượng mà phải những người phải rất là thông thạo địa bàn và có những cái kinh nghiệm trong công tác cứu hộ cứu nạn. Thì thứ nhất là mới có được những cái giải pháp phù hợp, thứ hai là phải đảm bảo an toàn tuyệt đối cho cái lực lượng cứu hộ cứu nạn này.
Một mặt thì chúng tôi tổ chức tìm kiếm ở những cái nơi mà có lũ quét sạt lở đất.
Thứ hai là hôm nay thì cũng đã triển khai trên các cái điểm trên dọc các cái con suối thuộc lưu vực của suối Thia.
Để hy vọng rằng là những người mất tích thì có thể tìm thấy ở những cái địa điểm đó.
Với sự cố gắng hết mức có thể của các lực lượng chức năng.
Trong ngày hôm nay đã tìm thấy một người mất tích và đã sớm hoàn tất các thủ tục đưa về với gia đình.
Cùng với đó chỉ đạo kiên quyết không để người dân ra suối bắt cá, vớt củi trên dòng suối.
Đề phòng tai nạn rủi ro có thể xảy ra, nhất là trong thời điểm thời tiết có nhiều diễn biến phức tạp.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu cơn bão số 3, trong những ngày vừa qua.
Mưa lũ ở các tỉnh Bắc Trung Bộ và miền núi phía Bắc đã gây thiệt hại về người và tài sản.
Ngày 21 tháng 7, Ban Thường trực Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã gửi điện thăm hỏi tới tỉnh ủy.
Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân, Ủy ban.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam các tỉnh Thanh Hóa, Yên Bái, Hòa Bình, Nghệ An và Hà Tĩnh.
Ban Thường trực Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam xin gửi tới gia đình có người bị nạn do mưa lũ.
Lời thăm hỏi ân cần và chia buồn sâu sắc.
Trước mắt, Ban Thường trực Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam gửi tới mỗi gia đình có người thiệt mạng.
Mất tích 5 triệu đồng một người và mỗi người bị thương nặng 3 triệu đồng một người.
Triệu đồng một nhà bị sập, đổ hư hỏng nặng để góp phần giúp đỡ các gia đình và nạn nhân.
Bị thiệt hại do mưa lũ gây ra.
Tiếp nối chương trình.
Công bố kết quả thanh tra kỳ thi Trung học phổ thông tại Sơn La và Lạng Sơn.
Nông dân Ninh Thuận làm giàu từ nuôi rông thương phẩm trên cát.
Thưa quý vị, sau 3 ngày làm việc, đoàn công tác của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Đã có thông tin ban đầu về quá trình làm việc.
Nhằm xác minh những nghi vấn trong kết quả thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 tại tỉnh Sơn La.
Theo đại diện Bộ Giáo dục và Đào tạo, ông Mai Văn Trinh, Cục trưởng Cục Quản lý Chất lượng.
Thì những ngày qua, với tinh thần nghiêm túc, trách nhiệm cao với xã hội và đặc biệt là với thí sinh trong cả nước.
Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo đã thành lập tổ công tác tại Hội đồng thi Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Sơn La.
Sau một thời gian rà soát, đến thời điểm này, các cơ quan chức năng của Bộ Công an, Công an.
Tỉnh Sơn La và tổ công tác đang tích cực với tinh thần trách nhiệm cao để xác minh làm rõ các thông tin liên quan đến những nghi vấn này.
Khi có kết quả chính thức, Bộ kịp thời thông tin đến các cơ quan truyền thông.
Còn tại tỉnh Lạng Sơn, chiều qua đại diện Bộ Giáo dục và Đào tạo và lãnh đạo tỉnh Lạng Sơn.
Cũng đã tổ chức công bố kết quả xác minh kết quả thi của 35 thí sinh tại Hội đồng thi Trung học phổ thông tỉnh Lạng Sơn.
Từ ngày 19 đến chiều.
Ngày 21 tháng 7, thực hiện quyết định của Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo về thành lập tổ công tác thực hiện nhiệm vụ kiểm tra.
Xác minh dấu hiệu bất thường về kết quả thi Trung học phổ thông quốc gia 2018 tại Hội đồng thi Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Lạng Sơn.
Sau 3 ngày làm việc khẩn trương, nghiêm túc với tinh thần trách nhiệm cao.
Tổ công tác đã làm rõ một số vấn đề mà thời gian qua dư luận quan tâm về kết quả thi của 35 thí sinh tự do.
Có điểm số ba môn toán, ngữ văn, lịch sử cao bất thường.
Tại cuộc họp thông báo kết quả kiểm tra, tổ trưởng tổ công tác khẳng định.
Trong thời gian kiểm tra, tổ công tác đã thực hiện đầy đủ các bước, quy trình tổ chức chấm thi, giám sát cuộc thi.
Xác minh, rà soát của Ban chỉ đạo kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia tỉnh Lạng Sơn năm 2018.
Chưa phát hiện dấu hiệu sai phạm trong công tác tổ chức thi của Hội đồng thi Sở Giáo dục và Đào tạo Lạng Sơn.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng trên cao tốc Tp Hcm.
Long Thành Dầu Giây khiến hai người tử vong, Công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai cho biết.
Bước đầu xác định nguyên nhân dẫn đến vụ tai nạn là do lái xe ô tô khách vượt mà không bảo đảm an toàn.
Cụ thể, qua công tác điều tra tại hiện trường, bước đầu công an huyện Long Thành nhận định.
Thời điểm xảy ra tai nạn do lái xe ô tô khách 16 chỗ ngồi vượt ẩu, đánh lái không kịp nên tông vào phần đuôi xe container.
Sau cú va chạm mạnh, xe ô tô bốc cháy dữ dội và lan sang xe container, khiến lái xe.
Ô tô và một hành khách ngồi hàng đầu tử vong.
Theo ghi nhận, đến 11 giờ cùng ngày, giao thông qua khu vực trên đã lưu thông bình thường trở lại.
Thưa quý vị, trải qua 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Việt Nam và Nhật Bản đã hợp tác toàn diện trên tất cả các lĩnh vực.
Trong quá trình phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam.
Nhật Bản luôn giữ một vị trí và vai trò quan trọng, đặc biệt là hợp tác trong lĩnh vực giáo dục.
Đây là buổi lễ tốt nghiệp thạc sĩ khóa đầu tiên theo mô hình đào tạo chất lượng cao của trường Đại học Việt Nhật.
Diễn ra vào chiều ngày 21 tháng 7 tại Hà Nội, ra đời vào tháng 7 năm 2014 theo quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Trường Đại học Việt Nhật thuộc Đại học Quốc gia Hà Nội với những chương trình đào tạo.
Trong đó có các ngành như công nghệ nano, chính sách công, kỹ thuật hạ tầng, quản trị kinh doanh.
Trường Đại học Việt Nhật không chỉ đơn thuần là một biểu tượng.
Mà là một bước đi thiết thực nhằm đáp ứng nhu cầu phát triển của mỗi nước.
thủ tướng nhật bản sang việt nam cũng nhắc đến câu chuyện này
Rồi Thủ tướng Nhật Bản sang Việt Nam cũng nhắc đến cái câu chuyện này đấy. Một trong những yếu tố nền tảng gia tăng giá trị hợp tác Việt Nam và Nhật Bản là nguồn nhân lực chất lượng cao.
Am hiểu văn hóa Việt Nam, Nhật Bản.
Vì thế, giáo dục trong nhiều năm qua luôn là điểm nhấn hợp tác giữa hai nước.
Từ chương trình học bổng, trao đổi sinh viên cho đến việc mở rộng các lĩnh vực nghiên cứu.
Thông qua các chương trình này, không chỉ sinh viên Việt Nam có thể tiếp cận nền giáo dục tiên tiến của Nhật Bản, mà sinh viên Nhật Bản cũng có.
Cơ hội tìm hiểu về Việt Nam và sự giao lưu nhân dân giữa hai quốc gia sẽ được tăng cường.
Chính phủ Nhật Bản rất coi trọng hợp tác giáo dục với Việt Nam.
Thông qua hợp tác giáo dục, nhân dân hai nước sẽ hiểu về nhau, gần gũi nhau hơn.
Hiện 72.000 du học sinh Việt Nam đang học tập tại Nhật Bản.
Chúng tôi sẵn sàng hỗ trợ người Việt Nam đang học tập tại Nhật và cả những người đang học tiếng Nhật.
Hay tìm hiểu về văn hóa Nhật Bản tại Việt Nam.
Hợp tác Việt Nam và Nhật Bản là hợp tác toàn diện.
Chiến lược, nhiều mặt, nhưng lĩnh vực hợp tác lâu dài tốt đẹp nhất, ấn tượng mạnh mẽ nhất.
Chính là hợp tác trong lĩnh vực giáo dục, bởi nó tạo nền tảng vững vàng cho sự hợp tác trên các lĩnh vực khác.
Hợp tác tốt trong giáo dục sẽ mang lại nhiều lợi ích cho cả hai bên.
Thúc đẩy sự hiểu biết hơn nữa giữa nhân dân hai nước.
Đồng thời mở ra nhiều hơn nữa cơ hội kinh doanh, giao lưu văn hóa giữa Việt Nam và Nhật Bản.
Đóng góp tích cực vào củng cố hòa bình, ổn định và phát triển trong khu vực.
Vấn đề thực phẩm sạch và an toàn hiện đang là mối quan tâm bậc nhất của người tiêu dùng.
Và những vấn đề nổi cộm gần đây đó là niềm tin của người tiêu dùng vào thương hiệu Việt có phần bị lung lay.
Vì vậy, thành phố Hồ Chí Minh đang tập trung xây dựng chuỗi quản lý an toàn thực phẩm hướng đến truy xuất nguồn gốc.
Ngày 21 tháng 7, tại khu công nghiệp Tân Bình, sản phẩm cháo tươi của công ty cổ phần sản xuất thực phẩm Anh Kim ra mắt.
Cùng với các sản phẩm dinh dưỡng trên địa bàn, cháo tươi của công ty Anh Kim đã tuân thủ qua kiểm.
Nghiệm khắt khe của Viện Vệ sinh Y tế Công cộng, Bộ Y tế và chứng nhận của Chi cục An toàn vệ sinh thực phẩm, Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh.
Theo thống kê, sản xuất nông nghiệp tại thành phố Hồ Chí Minh chỉ đáp ứng khoảng 20 đến 30% nhu cầu thực phẩm của thị trường.
Phần còn lại phải nhập từ các tỉnh hoặc nhập khẩu qua nhiều đường khác nhau.
Đến nay, thành phố đã cấp hơn 180 giấy chứng nhận cho gần 100 trang trại, cơ sở sản xuất, sơ chế.
Kinh doanh vào chuỗi thuộc địa bàn thành phố Hồ Chí Minh và một số tỉnh lân cận.
Với tổng sản lượng hơn 100.000 tấn rau củ quả, trái cây một năm, trứng gà gần 490 triệu quả một năm.
Và 0,8 triệu lít nước mắm một năm. Hiện Thành phố Hồ Chí Minh đang tập trung xây dựng chuỗi quản lý an toàn thực phẩm.
Hướng đến truy xuất nguồn gốc đảm bảo và hiệu quả hơn.
Tại Hà Nội đã diễn ra tuần lễ nhãn và nông sản an toàn tỉnh Sơn La năm 2015.
Đây là lần đầu tiên Ủy ban nhân dân tỉnh Sơn La phối hợp cùng Big C và Central Group Việt Nam tổ chức sự kiện quan trọng này.
Tuần lễ nhãn và nông sản an toàn tỉnh Sơn La năm 2018 diễn ra nhằm mục đích quảng bá.
Kích cầu tạo thị trường tiêu thụ ổn định cho nông sản an toàn, trong đó nhãn là sản phẩm chủ lực.
Với quy mô 20 gian hàng chia thành 3 nhóm hàng hóa là nhóm hàng sản phẩm nhãn Sơn La, nhóm rau củ quả.
Nhóm thực phẩm đã qua chế biến. Ban tổ chức muốn trưng bày, quảng bá, giới thiệu đến người dân thủ đô Hà Nội.
Và các tỉnh thành lân cận các mặt hàng nông sản an toàn đạt chứng nhận VietGAP, GlobalGAP của tỉnh Sơn La.
Thông qua sự kiện lần này, tỉnh Sơn La hy vọng các sản phẩm nông sản an toàn nói chung và sản phẩm nhãn nói riêng của tỉnh.
Sẽ được người tiêu dùng trong nước biết đến, qua đó kích cầu tiêu dùng, góp phần tạo thị trường tiêu thụ ổn định.
Cho nông sản an toàn, giúp bà con nông dân có thu nhập kinh tế ổn định, đời sống các dân tộc vùng sâu vùng xa được nâng cao.
Sự kiện sẽ diễn ra đến hết ngày 27 tháng 7 năm 2018.
Nhằm tăng khả năng tiếp cận và tìm kiếm thị trường tiêu thụ sản phẩm hàng hóa cho các doanh nghiệp.
Đồng thời khuyến khích các doanh nghiệp xuất khẩu Việt Nam nâng cao hơn nữa uy tín và hình ảnh trong kinh doanh thương mại.
Thời kỳ hội nhập kinh tế quốc tế, Bộ Công Thương vừa phê duyệt danh sách doanh nghiệp xuất khẩu uy tín năm hai nghìn.
Bao gồm 225 doanh nghiệp, tương đương với 234 lượt doanh nghiệp thuộc 24 ngành hàng.
Danh sách doanh nghiệp xuất khẩu uy tín được tổng hợp và công bố trên cơ sở xét chọn và đề xuất của các cơ quan hữu quan.
Phù hợp tiêu chí do Bộ Công Thương quy định về mức kim ngạch xuất khẩu tối thiểu, uy tín trong kinh doanh đối với bạn hàng nước ngoài.
Việc chấp hành nghĩa vụ đối với nhà nước trong lĩnh vực hải quan, lĩnh vực thuế, lĩnh vực môi trường.
Trong đó, đối tượng ưu tiên xét chọn tập trung vào những ngành hàng đang khuyến khích xuất khẩu và những ngành hàng gặp khó khăn về mặt thị trường xuất khẩu.
Một số ngành hàng nổi bật như cà phê có 15 lượt doanh nghiệp, cao su 21 lượt doanh nghiệp, thủy sản có 36 lượt doanh nghiệp, gạo có 24 lượt doanh nghiệp và hạt điều 19 lượt doanh nghiệp.
Việc công bố danh sách doanh nghiệp xuất khẩu uy tín năm 2017 là hoạt động hết sức cần thiết nhằm hỗ trợ các doanh nghiệp Việt Nam đẩy mạnh xuất khẩu và mở rộng thị trường.
Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh cho biết trong 2 năm vừa qua, Thành phố Hồ Chí Minh đã tiết kiệm được hơn 1.400 tỷ đồng mua thuốc nhờ việc thực hiện đấu thầu tập trung. Trong.
106 hoạt chất đấu thầu tập trung bao gồm gói biệt dược gốc, còn gọi là thuốc phát minh và thuốc generic, còn gọi là thuốc sao chép, với giá trị dự kiến 3.849 tỷ đồng.
Tuy nhiên, sau khi tiến hành đấu thầu tập trung, số thuốc đấu thầu chỉ có giá trị 2.400 tỷ đồng, như vậy tiết kiệm được hơn 1.400 tỷ đồng tiền mua thuốc. Đặc biệt là với việc đấu thầu tập trung gói thuốc generic đã tiết kiệm được đến 1.390 tỷ đồng so với dự kiến.
Ngoài việc đấu thầu tập trung, trong 2 năm tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Có 33 bệnh viện trực thuộc quản lý Sở Y tế tự tổ chức đấu thầu, một bệnh viện mua sắm trực tiếp và hai bệnh viện chỉ định thầu.
Có 4 bệnh viện quận huyện tổ chức đấu thầu rộng rãi, gồm Bệnh viện quận 2, Bệnh viện quận Thủ Đức, Bệnh viện quận Bình Thạnh và Bệnh viện quận Bình Tân.
Hơn 5 năm trở lại đây, người dân thôn Hòa Thủy, xã Phước Hải, huyện Ninh Phước, tỉnh Ninh Thuận đã đầu tư xây dựng chuồng trại, tạo môi trường tự nhiên để nuôi rông thương phẩm trên cát.
Và đến nay mô hình này đã mang lại hiệu quả kinh tế rất cao. Nhiều hộ thu nhập từ 50 đến 80 triệu đồng mỗi năm, vươn lên làm giàu trên vùng đất cằn cỗi bỏ hoang đã từ mấy chục năm qua.
Trên diện tích hơn 3.000 m hai, gia đình bà Trần Thị Nhỉnh ở thôn Hòa Thủy đầu tư gần 100 triệu đồng xây dựng chuồng trại giống như một động cát tự nhiên thu nhỏ để nuôi 5.000 con rông.
Nguồn thức ăn cho rông chủ yếu có sẵn ở địa phương như rau, khoai lang, dưa, cà chua.
Con giống nuôi trong chuồng sinh sản nhanh, mau lớn, tỷ lệ giống sống khi nuôi trong chuồng đạt 95%.
Với giá bán từ 400.000 đồng đến 450.000 đồng một kg rông thịt, 500.000 đồng một kg rông giống, mỗi năm gia đình bà bán hơn 100 kg rông thịt và rông con giống. Sau khi trừ chi phí, lãi hơn 80 triệu đồng một năm. Trong thịt này đẹp, 450 kg mà mua.
Có dòng mén luôn. Ở đây thì cái khí hậu nó rất nóng, động cát nóng không có làm rẫy rừng gì được.
Bây giờ chỉ bỏ là cái con giống là nuôi là khí hậu ở đây là nó chịu cái con giống, nhưng mà kinh tế là đạt rất cao.
So với nuôi dê, thỏ thì con rông dễ nuôi hơn rất nhiều và chỉ đầu tư một lần đầu về chuồng trại và con giống. Sau đó, người nuôi vừa bán rông thịt, vừa tự nhân con giống để nuôi trong nhiều năm.

Kiêng ăn gì hết mà mình bỏ đói nó 10 ngày cũng được.
Xã Phước Hải hiện có gần 50 hộ nuôi rông thương phẩm trên diện tích hơn 2 hectare.
Thu nhập trung bình từ 50 triệu đến 80 triệu đồng một hộ một năm.
Với giá bán ổn định trên dưới 450 đồng một kg.
Thu nhập cao gấp nhiều lần so với trồng lúa hay chăn nuôi gia cầm.
Nên đã có nhiều hộ vươn lên làm giàu từ con rông.
Hiện tại, sản phẩm rông thịt của địa phương đang được các thương lái thu mua.
Và cung cấp cho thị trường trong tỉnh và các tỉnh, thành phố như Bình Thuận, Khánh Hòa, thành phố Hồ Chí Minh.
Trong phần tin tức quốc tế, Italy kiên quyết từ chối tiếp nhận người di cư giải cứu trên biển.
Anh phạt tù chung thân đối tượng âm mưu tấn công khủng bố.
Chiến lược của Liên minh châu Âu EU kiểm soát vấn đề người di cư một lần nữa.
Tiếp tục vấp phải rào cản lớn.
Mới đây, thì chính phủ Italy đã kiên quyết từ chối cho phép tiếp nhận người di cư được giải cứu ngoài khơi.
Trong khi Libya bác bỏ việc thành lập các trung tâm tiếp nhận.
Trong thư gửi đại diện cấp cao của EU về chính sách an ninh và đối ngoại.
Bà Federica Mogherini, Ngoại trưởng Italy Moavero Milanesi nêu rõ.
Italy không muốn là quốc gia duy nhất đón nhận những người di cư.
Được chính lực lượng hải quân của họ giải cứu ngoài khơi lên bờ.
Trước đó, Thủ tướng Italy Giuseppe Conte.
Cũng đã gửi thư cho Chủ tịch Ủy ban châu Âu EC Jean Claude Juncker.
Trong đó nhấn mạnh Italy sẽ không nhận thêm người di cư từ Địa Trung Hải.
Cho đến khi các nước thành viên khác đón nhận một phần trong số này.
Cùng ngày, trả lời phỏng vấn truyền thông Đức.
Thủ tướng Libya Fayez al-Sarraj cho biết.
Nước này bác bỏ kế hoạch của EU thành lập các trung tâm tiếp nhận người di cư tại Libya.
Đồng thời cho rằng các nhà lãnh đạo EU nên tập trung vào việc gây áp lực đối với các quốc gia.
Là nơi xuất phát của dòng người di cư để ngăn chặn những người này khởi.
Ngay từ đầu.
Một tòa án hình sự tại thủ đô London đã tuyên án tù chung thân Khalid Ali.
Đối tượng chế tạo thiết bị nổ cho Taliban.
Và âm mưu tấn công bằng dao tại tòa nhà Quốc hội Anh hồi năm ngoái.
Khalid Ali, 28 tuổi, bị cảnh sát bắt giữ hồi tháng 4 năm ngoái.
Bên ngoài tòa nhà Quốc hội với ba con dao giấu trong người.
Sau quá trình điều tra và xét xử, tòa án kết tội tên này âm mưu tiến hành.
Các hành động khủng bố tại Anh.
Và hai tội danh sở hữu thiết bị nổ với ý định chuyển ra nước ngoài.
Thẩm phán Nicholas Hilliard đã tuyên phạt Ali ba mức án tù chung thân.
Với mỗi tội danh.
Đối tượng sẽ phải thụ án ít nhất 40 năm với tội danh chế tạo thiết bị nổ.
Cho Taliban tại Afghanistan vào năm 2012 và 25 năm cho âm mưu giết người tại Anh.
Trong các cuộc thẩm vấn, Ali đều khẳng định muốn gửi đi một thông điệp.
Tới giới chức Anh rằng chúng muốn phát động thánh chiến.
Tại các phiên xét xử.
ali cũng thừa nhận đã tham gia một cuộc thẩm vấn
Gia việc chế tạo thiết bị nổ tại Afghanistan.
Một vụ rò rỉ dữ liệu lớn nhất từ trước đến nay tại Singapore vừa diễn ra.
Theo giới chức nước này, dữ liệu về sức khỏe của 1,5 triệu người dân đã bị đánh cắp.
Trong đó có cả dữ liệu của thủ tướng và các bộ trưởng của nước này.
Trong cuộc họp báo chung, Bộ Y tế, Bộ Truyền thông và Bộ Thông tin Singapore cho biết.
Tin tặc đặc biệt nhắm tới thông tin y tế của Thủ tướng Lý Hiển Long.
Trong đó có chi tiết về cá nhân thủ tướng.
Cũng như các loại thuốc mà ông đã điều trị.
Bộ trên khẳng định đây là cuộc tấn công mạng có chủ ý, có mục tiêu và được lên kế hoạch chú đáo.
Đồng thời mô tả đây là vụ việc chưa từng có tiền lệ.
Tin tặc đã xâm nhập hệ thống máy tính của SingHealth, cơ quan y tế chính phủ của Singapore.
Với hệ thống bao gồm 4 bệnh viện, 8 phòng khám và nhiều trung tâm nghiên cứu sức khỏe khác.
Ngoài ra, tin tặc đã tiếp cận và đánh cắp các dữ liệu cá nhân khác như danh tính.
Số thẻ căn cước, địa chỉ, giới tính hay năm sinh.
Hiện chính phủ Singapore đã xin lỗi về sự việc này.
Tổng thống Argentina Mauricio Macri đã gặp Tổng Giám đốc Quỹ tiền tệ quốc tế IMF Christine Lagarde.
Trong bối cảnh đang có nhiều chỉ trích về gói hỗ trợ tài chính của IMF dành cho Argentina trị giá 50 tỷ đô la Mỹ.
Bà Lagarde hiện đang ở Buenos Aires để tham dự hội nghị các bộ trưởng và thứ trưởng tài chính.
Của nhóm các nền kinh tế phát triển và đang nổi hàng đầu thế giới G20.
Bên cạnh cuộc gặp với Tổng thống Argentina, bà Lagarde cũng đã gặp Thống đốc Ngân hàng Trung ương Argentina Luis Caputo.
Và hai bên được cho là đã thảo luận về các cải cách của quốc gia Nam Mỹ này.
Hồi tháng 6, Argentina và IMF thông báo hai bên đã đạt được thỏa thuận cho vay trị giá 50 tỷ đô la Mỹ có thời hạn trong vòng 3 năm.
Theo thỏa thuận, chính phủ Argentina cam kết sẽ đẩy nhanh tiến độ các kế hoạch giảm thâm hụt ngân sách.
Ngay cả khi nhà chức trách quốc gia Nam Mỹ này hạ thấp dự đoán tăng trưởng và dự báo lạm phát có thể cao hơn trong những năm.
Tới. Tuy nhiên, thỏa thuận vấp phải sự phản đối của người dân trong nước khi có hàng nghìn người đổ xuống các đường phố để biểu tình phản đối.
Nắng nóng gay gắt trên diện rộng tại Nhật Bản trong những ngày qua đã ảnh hưởng nghiêm trọng tới các hoạt động của người dân.
Đồng thời gây ra nhiều lo ngại về việc đối phó với tình trạng nắng nóng trong thời gian diễn ra Olympic và Paralympic Tokyo năm 2020.
Ủy ban tổ chức Olympic và Paralympic Tokyo 2020 Nhật Bản.
Cho biết hiện việc xây dựng các sân vận động vẫn đang theo đúng tiến độ, dự kiến sẽ hoàn công vào tháng 10 năm sau.
Vì thời gian diễn ra Olympic và Paralympic Tokyo 2020 vào đúng mùa hè, nên trước tình trạng nắng nóng như hiện nay.
Hội đồng Thể thao Nhật Bản hiện đang cân nhắc tới các giải pháp đối phó với nắng nóng tại các sân vận động trong thời gian diễn ra các trận thi đấu.
Để đối phó với nắng nóng, chúng tôi sẽ trang bị thêm quạt, hệ thống phun sương ẩm và nâng cấp hệ thống tuần hoàn gió trong sân.
Ngoài ra, ban tổ chức sẽ cân nhắc tới việc đẩy sớm giờ thi đấu vào buổi sáng đối với các bộ môn thi đấu ngoài trời để bảo đảm sức khỏe cho các vận động viên và khán giả.